Trong ngày 4 tháng 11, do ảnh hưởng của mưa bão số 12 và mưa to diễn ra từ mấy ngày trước nên nước từ thượng nguồn đổ về nhiều.
Khiến cho nước ngập sâu đường quốc lộ 26, có đoạn sâu tới 70 cm tại cầu số 14 thuộc km 52+564 quốc lộ 26, đoạn qua xã Ia Trang, huyện Mờ Đrắc.
Đây là khu vực giáp ranh giữa tỉnh Khánh Hòa và tỉnh Đắk Lắk.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk đã cử một tổ công tác đến để phân luồng, bảo đảm an toàn cho người và phương tiện lưu thông qua khu vực này.
Đến 17 giờ cùng ngày, nước đã rút dần nên phương tiện giao thông qua lại được bình thường và bảo đảm an toàn giao thông.